Sau vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại di sản Phong Nha Kẻ Bàng, mới đây lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phát hiện thêm một vụ phá rừng nghiêm trọng khác xảy ra tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, gây bức xúc dư luận. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Vụ phá rừng nghiêm trọng được phát hiện tại tiểu khu 329 Lâm phần Trường Sơn, gần cầu Dìn Dìn, trên nhánh Tây đường Hồ Chí Minh thuộc xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Khu vực rừng này do Lâm trường Trường Sơn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Công nghiệp Long Đại quản lý.
Vụ phá rừng này xảy ra trong khoảng cuối năm 2018, song phải tới giữa tháng 3 năm 2019, lực lượng kiểm lâm huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình qua tuần tra rừng mới phát hiện được.